Các mô hình dân vận khéo, 750 mô hình được đăng ký cấp huyện, 48 mô hình đăng ký cấp tỉnh trong năm đã cho thấy sức sống của một phong trào quần chúng mạnh mẽ, rộng lớn.
Dễ trăm lần không dân cũng chịu, khó vạn lần dân liệu cũng xong.
Câu chuyện về mô hình 10 cộng 1 gia đình giúp nhau thoát nghèo bền vững ở ấp 3 xã Lương Tâm là một ví dụ.
Hơn một năm trước, nỗi lo về miếng cơm, manh áo, tiền viện phí cho con hằn trên gương mặt tiều tụy của vợ chồng anh Quách Văn Viễn và chị Nguyễn Thị Huệ.
Vậy mà hôm nay, trên những gương mặt ấy đã ánh lên niềm vui và sức sống mới. Hai vợ chồng em nghèo rồi nhờ xã ấp rồi nè, rồi nhờ mô hình 10 trong 1 á, cho nên giúp đỡ, cho nên cũng đỡ. Rồi em được trồng trọt chăn nuôi rồi đó, cho nên năm nay hoàn cảnh cũng đỡ. Xã rồi nè cũng cho em vay vốn chăn nuôi, rồi cũng như ở xóm rồi nè, như em kẹt có khi hai con bệnh rồi đó cũng mượn tiền, rồi có khi cũng mượn gạo, xóm làng cũng cho. Nói chung là có khi em khó khăn thì mọi người cũng giúp đỡ. Sự đổi.